Đạo Đảng và Nhà nước, Tổng Bí thư nhiệt liệt chúc mừng, biểu dương và khen ngợi những nỗ lực.
Cố gắng của phong trào thanh thiếu nhi và hoạt động của các cấp bộ đoàn trong cả nước.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư cũng chỉ rõ, hiện nay xã hội băn khoăn khi có thực trạng một bộ phận thanh.
Niên giảm sút niềm tin, phai nhạt lý tưởng cách mạng, sống thực dụng, xa rời truyền thống văn hóa.
Tốt đẹp của dân tộc. Một số ít thanh niên bị các thế lực xấu, thù địch lôi kéo kích động đã có.
Những việc làm đi ngược lại bản chất truyền thống vẻ vang của đoàn thanh niên, trái với mục tiêu.
Lý tưởng cách mạng của Đảng và dân tộc ta. Tình trạng tội phạm và tệ nạn xã hội trong thanh.
Thiếu niên diễn biến phức tạp. Trong khi đó, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh còn chậm và.
Lúng túng trong nghiên cứu, đề xuất giải pháp để khắc phục, giải quyết các vấn đề đặt ra.
Trong những năm tới, bối cảnh trong nước và quốc tế vừa tạo ra thời cơ thuận lợi.
Vừa mang đến những khó khăn thách thức đối với thanh niên và công tác đoàn. Tổng Bí thư khẳng định. Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn đặt niềm tin sâu sắc vào thế hệ trẻ. Với đặc tính trẻ trung, sôi nổi, năng động, sáng tạo, sục sôi nhiệt huyết, thanh niên Việt Nam đã và đang chứng tỏ vai trò là rường cột của nước nhà, chủ nhân.
Tương lai của đất nước, là lực lượng xung kích trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, một trong những nhân tố quyết định sự thành công của sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế. Tổng Bí thư đề nghị Đại hội đoàn lần thứ 11 tập trung thảo luận để đánh giá đúng tình hình.
Tổng kết sâu sắc thực tiễn, đề ra phương hướng, nhiệm vụ, giải pháp thiết thực.
Có hiệu quả cao cho nhiệm kỳ 2017-2022. Tổng Bí thư căn dặn, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Cần tăng cường giáo dục lý tưởng cách mạng, đạo đức, lối sống văn hóa cho thế hệ trẻ.
Đoàn cần định hướng, giáo dục thanh niên có ý thức nhạy bén chính trị, tích cực đấu tranh ngăn chặn.
Phản bác những thông tin và luận điệu sai trái, tăng sức đề kháng cho thanh niên trước sự chống phá.
Xuyên tạc của các thế lực thù địch, nhất là trên mạng xã hội, tránh tình trạng nhạt đảng, khô đoàn.
Xa rời chính trị. Phải chăm lo, củng cố, xây dựng tổ chức đoàn thực sự vững mạnh cả về tư tưởng chính trị.
Tổ chức và hành động, xứng đáng là đội dự bị tin cậy của Đảng. Tiếp tục đổi mới và nâng cao hiệu quả các phong trào.
Chương trình hành động của đoàn, phát huy vai trò sung kích, tình nguyện, sáng tạo của thanh niên.
Khẳng định vai trò của đoàn trong đồng hành, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của thanh niên.
Chiều ngày 11 tháng 12, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 chính thức khai mạc phiên họp thứ 19.
Xem xét báo cáo kết quả giám sát về việc ban hành nghị quyết và hoạt động của Hội đồng Nhân dân.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Cho ý kiến về báo cáo kết quả giám sát việc ban hành nghị quyết và hoạt động của Hội đồng Nhân dân.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, đa số các đại biểu bày tỏ sự nhất trí cao với các nội dung.
Được nêu trong báo cáo của đoàn giám sát. Tuy nhiên, qua báo cáo, các đại biểu cũng cho rằng.
Kỳ họp Hội đồng Nhân dân tại các địa phương được thực hiện chưa đúng quy định.
Qua cái tổng hợp kết quả giám sát.
Thì hầu hết các tỉnh là họp 2 3 kỳ họp thường xuyên.
Một số tỉnh họp được 6 kỳ nhưng mà là kỳ bất thường.
Trong đó cái kỳ họp thường xuyên là cái kỳ đầu là chủ yếu làm nhân sự.
Cho nên là đây là một cái việc là cái số lượng kỳ họp nó rất là ít.
Cho nên là đánh giá là tương đối khó.
Ở đây thì trong báo cáo thì cũng cần làm rõ hơn cái việc là tại sao lại họp ít như vậy.
Và tại sao là cái.
Các địa phương lại họp không giống nhau như thế.
Liên quan đến việc ban hành nghị quyết của Hội đồng Nhân dân các tỉnh, địa phương.
Được nêu trong báo cáo, bà Nguyễn Thanh Hải, trưởng ban dân nguyện của Quốc hội cho biết.
Hiện nay khi chúng tôi đi giám sát việc giải quyết khiếu nại tố cáo mà rất nhiều.
Tức là 70% liên quan đến đất đai.
Thì nó có rất nhiều cái vấn đề liên quan tới các cái dự án.
Mà liên quan tới các cái công trình công cộng.
Chỉnh trang đô thị này.
Rồi là các dự án tóm lại là giữa cái mục đích kinh doanh và mục đích xã hội.
Mục đích công cộng nó nhiều khi còn lẫn lộn.
Và những cái dự án đó thì chúng tôi thấy là đều được Hội đồng nhân dân các cấp phê chuẩn.
Thế nhưng mà nó cũng là cái nguồn gốc của cái việc phát sinh khiếu nại tố cáo.
Tuy nhiên là cái việc ban hành các cái nghị quyết của Hội đồng nhân dân các cấp.
Mà cho phép thu hồi các cái dự án xây dựng nhà.
Dự án kinh doanh và kinh doanh thương mại.
Thì nó cần phải rõ ràng và cần phải có sự hướng dẫn.
Cần phải có cái sự công khai minh bạch và đặc biệt là giải thích rõ ràng cho người dân.
Vì nó là cái nguyên nhân để phát sinh khiếu nại tố cáo rất là nhiều.
Các đại biểu cũng cho biết một số tỉnh địa phương như Quảng Ngãi.
Đề nghị nên bỏ tiếp xúc cử tri sau kỳ họp Hội đồng Nhân dân.
Vì sau mỗi kỳ họp, địa phương đều chuẩn bị đầy đủ tài liệu về việc kiến nghị.
Và trả lời kiến nghị của cử tri, sau đó đưa xuống xã để người dân nắm rõ tình hình.
Tuy nhiên, một số ý kiến khác cho rằng vẫn nên duy trì điều này.
Để Hội đồng nhân dân, đại biểu Quốc hội thực hiện đúng chức năng của mình.
Là giữ liên lạc thường xuyên với cử tri để lắng nghe, nắm bắt tâm tư, nguyện vọng của người dân.
Thưa quý vị, lập thành tích chào mừng Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 11.
Nhiệm kỳ 2017-2022, tuổi trẻ đoàn Tổng công ty Điện lực thành phố.
Và Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp Hcm đã tổ chức lễ ra quân hưởng ứng.
Chiến dịch tình nguyện năm 2018 với chủ đề Chung sức vì cộng đồng, vì an sinh xã hội.
Phát huy vai trò xung kích tình nguyện của đoàn viên thanh niên với phương châm.
Lấy chuyên môn làm tình nguyện, lấy chuyên môn phục vụ cộng đồng.
Trong đợt này, đoàn Tổng công ty Điện lực và Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố.
Đã lắp đặt sửa chữa điện cho 500 hộ gia đình nghèo, gia đình chính sách.
Sửa chữa 20 tuyến hẻm, 4 chung cư không an toàn về lưới điện.
Và trao 200 suất quà cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Khu phố 3 phường 5 rất là cảm tạ tri ân đến Tổng công ty Đoàn Điện lực Tân Thuận đã giúp đỡ quan tâm tới sự nghèo khổ của phường 5, cho được những phần quà và đi lại đường dây điện. Thì hôm nay tôi rất phấn khởi, vui mừng, một cách rất là nhiệt tình. Thì tôi cũng xin thay mặt cho nhân dân của khu phố 3 phường 5 thành thật cảm ơn. Đây là những hộ gia đình nghèo, hộ cận nghèo, có hệ thống điện trong nhà cũ chắp vá.
Lắp đặt không đúng quy cách, mất an toàn và nằm trong các khu vực có nguy hiểm về cháy nổ.
Do sử dụng điện rất cao là những việc làm có ý nghĩa.
Thông qua các nội dung hoạt động ý nghĩa và các công trình thiết thực này.
Thì tuổi trẻ của Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh cũng như là các bạn đoàn viên thanh niên của thành phố.
Thì cũng muốn gửi gắm sự tri ân của mình đến cho các gia đình chính sách.
Các mẹ Việt Nam anh hùng nhân một dịp Tết Nguyên Đán.
Cũng như là thể hiện sự tri ân đối với khách hàng của ngành điện.
Trong cái tháng tri ân khách hàng mà do Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh đã phát động. Trong năm 2017, thực hiện công trình nguồn sáng an toàn văn minh tiết kiệm.
Đoàn Tổng công ty Điện lực thành phố cũng đã huy động hơn 1.300 lượt đoàn viên thanh niên tham gia.
Trao tặng 1.000 phần quà và sửa chữa điện cho 1.046 hộ tại các địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh lân cận với kinh phí thực hiện hơn 2 tỷ đồng.
trong năm hai nghìn mười bảy thực hiện công trình ngu sáng an toàn văn minh tiết kiệm

Vẫn luôn là biểu tượng cho truyền thống cách mạng của nhân dân tỉnh Thanh Hóa. Năm.
Năm 1930, tại Yên Trường, Đảng bộ tỉnh Thanh Hóa đã được thành lập trên cơ sở hợp nhất ba chi bộ.
Gồm Hàm Hạ, Thiệu Hóa và Thọ Xuân, phát huy truyền thống cách mạng.
Trong những năm qua, nhân dân huyện Thọ Xuân đã khắc phục nhiều khó khăn.
Đẩy mạnh phát triển sản xuất, xây dựng đời sống ngày càng khởi sắc.
Để tôn vinh ý nghĩa lịch sử, đồng thời nhằm lưu giữ, bảo tồn và phát huy giá trị của khu di tích Yên Trường.
Đáp ứng nhu cầu nghiên cứu, học tập và giáo dục truyền thống cách mạng cho các tầng lớp nhân dân ở địa phương.
Tỉnh Thanh Hóa đã phê duyệt dự án trùng tu, tôn tạo khu di tích với tổng mức đầu tư gần 35 tỷ đồng.
Trích từ nguồn ngân sách của tỉnh.
Trong những ngày này, tại nhà hát Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Đang trưng bày nhiều tác phẩm thiết kế biểu tượng di tích Yên Trường.
Để trưng cầu ý kiến của đông đảo các tầng lớp nhân dân làm cơ sở phục vụ cho quá trình xét chọn biểu tượng.
Hiện nay chăn nuôi quy mô trang trại đang phát triển nhanh tại Việt Nam.
Tuy nhiên, bên cạnh lợi ích kinh tế thì vấn đề người chăn nuôi quan tâm là cần có giải pháp xử lý chất thải rắn.
Sau chăn nuôi, tránh gây ô nhiễm môi trường.
Mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn đã tổ chức hội thảo.
Đánh giá công nghệ xử lý chất thải chăn nuôi quy mô trang trại.
Nhằm tìm kiếm giải pháp xử lý chất thải chăn nuôi hiệu quả nhất.
Theo Cục Chăn nuôi, bình quân mỗi năm, ngành chăn nuôi cả nước thải ra môi trường 88 triệu tấn chất thải.
Nhưng chỉ có 53% số hộ áp dụng biện pháp xử lý chất thải, trong đó chủ yếu vẫn là hầm bioga.
Với hạn chế lớn về xử lý môi trường khi chăn nuôi với quy mô lớn.
Tại hội thảo đã giới thiệu giải pháp mới trong xử lý chất thải chăn nuôi.
Đó là tách ép chất thải rắn, ủ compost làm phân hữu cơ cho trồng trọt.
Và tận dụng triệt để nguồn nước thải để tưới cây trồng thay vì xả ra môi trường.
Hiện nay thì dự án cũng đề xuất một cái chuyển hướng trong xử lý chất thải chăn nuôi quy mô trang trại, thay vì chúng ta xử lý nước thải chăn nuôi để đạt cái quy chuẩn 62 để xả xuống nguồn nước. Thì
Chúng tôi đề nghị sẽ xử lý cái nước thải chăn nuôi đó để đạt cái quy chuẩn của nước tưới tiêu.
Theo quy chuẩn 39 để sử dụng cho các trang trại trồng trọt, sử dụng cho mục đích trồng trọt.
Đây là cái hướng đi của dự án, vừa giúp giảm cái chi phí cũng như đem lại các cái lợi nhuận cho các chủ trang trại.
Sáng tạo của cái dự án này đó là nghiên cứu ra các cái thành phần chế phẩm và cái thời gian để chúng ta ủ thành các cái loại phân bón.
Thì nó ngắn hơn và chất lượng phân bón nó tốt hơn.
Dùng cái máy tách ép phân ấy thì nó sẽ giải quyết được cái lượng phân hàng ngày của cái đàn lợn thải ra là được ép tách ra.
Sau đó thì ủ với một số các sản phẩm nữa để làm phân bón.
Thì phân bón đây là một cái loại phân bón có thể nói là đặc biệt tốt đối với các loại cây trồng.
Cục Chăn nuôi đang tổng hợp, đánh.
Xử lý chất thải mới để tiến tới xây dựng chiến lược chung về quản lý chất thải chăn nuôi.
Và xử lý chất thải chăn nuôi từ nay đến năm 2020 và những năm tiếp theo.
Với mục tiêu tạo hành lang pháp lý để việc quản lý chất thải chăn nuôi ngày càng tốt hơn.
Đảm bảo hài hòa lợi ích kinh tế và vấn đề vệ sinh môi trường của nông hộ, chủ trang trại chăn nuôi.
Thưa quý vị, có lẽ không có gì tuyệt vời hơn khi được tận tay hái những quả cam tươi ngon và thưởng thức chúng ngay tại vườn.
Điều mà chắc chắn là du khách nào.
Khi đi tham quan cũng muốn một lần trải nghiệm.
Tại Hà Tĩnh thì nhằm xây dựng thương hiệu và quảng bá hình ảnh cho các giống cam đặc sản.
Các chủ vườn đã hình thành tour du lịch trải nghiệm tại các vườn cam hữu cơ.
Điều này thực sự đã hấp dẫn du khách khi đến đây tham quan.
Thời điểm này, vườn cam hữu cơ tại Cẩm Yên, Hà Tĩnh đang vào mùa cam chín rộ.
Thu hút rất nhiều khách du lịch tham quan.
Không chỉ được ngắm các vườn cam mà du khách còn được tận tay chọn lựa và hái những quả cam mà mình thích.
Khi mà tự tay hái những trái cam mà mình thấy ngon nhất tại vườn.
Sau đó thì bổ ra và cảm nhận cái vị ngọt của nó thì có thể nói là không có điều gì tuyệt vời hơn.
Bởi vì ở trên mình nó không có.
Nên là một trải nghiệm mới mẻ và tràn đầy thú vị nữa.
Các chủ vườn cam Hà Tĩnh cho biết mỗi năm có hàng chục đoàn khách từ nhiều vùng miền khác nhau đến tham quan tại các vườn cam.
Ngoài được trải nghiệm chăm sóc, cắt tỉa cho vườn cam.
Du khách khi đến đây còn được thưởng thức các đặc sản nổi tiếng như cam Khe Mây.
Cam bù Hương Sơn.
Bưởi Phúc Trạch.
Đối với cái cam Khe Mây thì chúng tôi đang khởi tạo để tiến hành cái vấn đề dán tem và truy xuất nguồn gốc.
Tại vườn hộ và sản xuất theo cái hướng hữu cơ, sản xuất theo cái hướng sạch và sản xuất theo cái quy trình VietGAP.
Để hình thành và phát triển tour du lịch trải nghiệm vườn cam hữu cơ này.
Tỉnh Hà Tĩnh đã tiến hành quy hoạch các vườn tạp kém chất lượng và xây dựng mô hình vườn cam kiểu mẫu để phục vụ du khách tham quan.
Đặc biệt, cam tại các vườn mẫu đều được sản xuất theo quy trình VietGAP và được giám sát nghiêm ngặt về quy trình chăm sóc cũng như chất lượng sản phẩm.
Chúng tôi đã xây dựng được 6 cái tour tuyến, mỗi tour tuyến khoảng 5 đến 6 xã.
Và trong các cái tour tuyến ấy, đi các cái vườn cam, du khách đến đó sẽ vừa được chiêm ngưỡng các cái vườn cam đẹp.
Vừa là được trải nghiệm và tự hái quả thưởng thức ngay tại vườn cam.
Với mô hình du lịch trải nghiệm này, các chủ vườn cam không chỉ có thể quảng.
Bá hình ảnh đặc sản cam Hà Tĩnh đến với du khách mà còn khẳng định thương hiệu chất lượng cam trên thị trường.
Thưa quý vị, để chủ động phòng chống dịch bệnh lở mồm long móng.
Ngành nông nghiệp đã tích cực triển khai nhiều giải pháp để từng bước chủ động sản xuất vaccine ngay trong nước, tránh phụ thuộc nhập khẩu.
Bệnh lở mồm long móng là một bệnh truyền nhiễm nguy hiểm, lây lan nhanh, phạm vi rộng, gây thiệt hại lớn cho ngành chăn nuôi gia súc.
Và làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, do phải nhập khẩu 100% lượng vaccine từ nước ngoài, nên khi dịch bệnh phát sinh không chủ động được nguồn thuốc.
Vì vậy, trước tình hình trên, thực hiện chỉ đạo của chính phủ, ngành nông nghiệp đã tích cực triển khai nhiều giải pháp.
Để tăng cường nghiên cứu hướng đến sản xuất được vaccine ngay trong nước.
Sau một thời gian nghiên cứu, ngày 11 tháng 12, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị công nhận.
Giống virus lở mồm long móng tuyếp ô.
Của Chi cục Thú y vùng 6 trực thuộc Cục Thú y được dùng để sản xuất vaccine.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường đánh giá cao nỗ lực của Chi cục Thú y vùng 6.
Trong việc tạo ra được giống virus lở mồm long móng để sản xuất vaccine.
Đây là thành tiệu có ý nghĩa hết sức quan trọng trong việc giúp Việt Nam tự chủ trong sản xuất được vaccine phòng chống bệnh lở mồm long móng.
Tạo tiền đề cho nền chăn nuôi chủ động và bền vững.
Khi chúng ta không chủ động được.
Cái vaccine lở mồm long móng thì chúng ta phải nhập khẩu.
Thì cái giá thành của cái vaccine mà nhập khẩu nó gấp 2 đến 3 lần so với vaccine mà chúng ta tới đây sẽ quý 1 sẽ có đấy.
Thì sẽ sản xuất ra thì giá thành chỉ bằng 1/2, 1/3 thôi.
Nhưng mà cái điều quan trọng, nếu chúng ta muốn nhập khẩu thì chúng ta phải báo trước khoảng 6 tháng đến một năm thì mới có vaccine.
Vì vậy nếu dịch bệnh mà xảy ra thì chúng ta không chủ động.
Vì vậy cho nên là cái việc mà chúng ta vùng thú y vùng 6 đã nghiên cứu phân lập được cái chủng vaccine type O là một ong móng.
Mà có nguồn gốc từ Việt Nam thì cái tính thích ứng và cũng như là nó phù hợp với cái điều kiện của Việt Nam là rất quan trọng.
Giống virus lở mồm long móng sẽ được chuyển giao cho ba doanh nghiệp sản xuất vaccine bao gồm.
Công ty cổ phần thuốc thú y Trung ương Navetco.
Theo đại diện của Bộ Nông nghiệp, song song với quá trình khảo nghiệm, cho phép đưa vaccine vào một số địa phương.
Để đánh giá chất lượng vaccine trên diện rộng với sự giám sát của các đơn vị trực thuộc Cục Thú y.
Bộ sẽ xây dựng cơ chế chính sách để doanh nghiệp có điều kiện tham gia vào các chương trình quốc gia phòng chống dịch bệnh.
Thông qua cơ chế đặt hàng hoặc chỉ định thầu nhằm tạo điều kiện hỗ trợ doanh nghiệp.
Đặc biệt là trong giai đoạn đầu khi đưa sản phẩm ra thị trường.
Từng là điểm nhấn cho dịp.
Kỷ niệm đại lễ 1.000 năm Thăng Long Hà Nội và được tổ chức kỷ lục thế giới Guinness công nhận là bức tranh gốm dài nhất thế giới.
Tuy nhiên đến nay con đường gốm sứ đê sông Hồng đang trong tình trạng xuống cấp nghiêm trọng.
Chính vì vậy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã quyết định đầu tư hơn 2,5 tỷ đồng để sửa chữa bảo dưỡng con đường gốm sứ ven sông Hồng.
Đây là lần thứ hai con đường gốm sứ ven sông Hồng được trùng tu, cũng là đợt trùng tu lớn nhất từ trước tới nay.
Lần đầu tiên diễn ra vào năm 2000.
Tuy nhiên, sự xuống cấp hiện nay của con đường được thấy rõ trên các mảng gốm bị nứt, vỡ, bong rơi từng mảng đã phần nào ảnh hưởng tới mỹ quan đô thị.
Còn rất nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
Chiều dài 4 km của con đường gốm sứ chạy qua các quận Tây Hồ, Ba Đình, Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng.
Với một cái chiều dài như vậy và lại nằm trên cái trục đường giao thông với mật độ xe cộ dày đặc gần như là 24 trên 24 giờ, nên con đường gốm sứ cũng không tránh khỏi một cái lực rung nhất định làm cho bề mặt gốm có những cái đoạn.

Ngoài những nguyên nhân khách quan nêu trên thì ý thức của người dân cũng là vấn đề nhức nhối phải giải quyết nếu muốn bảo tồn con đường gốm sứ một cách tốt nhất.
Và trước tình trạng trên.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã quyết định giao chủ đầu tư là Ban Quản lý Di tích Danh thắng Hà Nội.
Chịu trách nhiệm sửa chữa, bảo dưỡng con đường gốm sứ ven sông Hồng.
Theo đó, dự án bao gồm 4 gói thầu với tổng giá trị hơn 2,5 tỷ đồng.
Bao gồm toàn bộ phần xây lắp của dự án, lập hồ sơ mời thầu, đánh giá hồ sơ dự thầu gói thầu xây lắp, giám sát thi công và bảo hiểm công trình.
Thực ra với chiều dài 4 km, gần 10.000 m2.
Tranh gốm thì khoản kinh phí 2,5 tỷ để sửa chữa là phù hợp.
Đầu tiên là chúng tôi đi khảo sát những cái đoạn nào bị bong bật nứt.
Thì chúng tôi sẽ đục rộng cái vết nứt đó ra.
Chúng tôi sẽ chọn lựa những cái viên gốm đồng màu để bán lại.
Với cái kỹ thuật gắn mosaic của chúng tôi từ hàng triệu viên gốm nhỏ ghép lại đấy.
Thì việc sửa chữa rất là thuận lợi.
Hiện tại, các đơn vị thi công đang tích cực sửa chữa, dự kiến sẽ hoàn thành trước Tết âm lịch Bính Thân.
Trong phần tin thế giới, Tổng thống Philippines đề nghị Quốc hội gia hạn thiết quân luật tại Mindanao.
Hàn Quốc, Mỹ, Nhật Bản tập trận chung chống tên lửa.
Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte vừa đề nghị Quốc hội gia hạn thiết quân luật trên toàn bộ khu vực Mindanao.
Miền nam nước này cho đến cuối năm tới để chống lại các phiến quân Hồi giáo.
Trong bức thư gửi tới các nhà lập pháp được văn phòng Tổng thống công bố.
Tổng thống Duterte cho rằng việc gia hạn thiết quân luật ở khu vực Mindanao là cần thiết.
Để ngăn chặn các cuộc nổi dậy của các đối tượng ủng hộ tổ chức khủng bố IS.
Bức thư nêu rõ, Tổng thống đề nghị Quốc hội Philippines tiếp tục gia hạn việc công bố.
Thiết quân luật và đình chỉ lệnh chống bắt người vô cớ đối với toàn khu vực Mindanao.
Trong thời hạn một năm tính từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Tình trạng thiết quân luật được ban bố tại tỉnh Mindanao hôm 23 tháng 5.
Thời điểm giao tranh tại Marawi nổ ra.
Theo hiến pháp năm 1987, tình trạng này có hiệu lực trong vòng 60 ngày.
Tuy nhiên, theo đề nghị của Tổng thống Duterte.
Quốc hội đã gia hạn tình trạng thiết quân luật tới ngày 31 tháng 12.
Các lực lượng của Hàn Quốc hôm qua đã tiến hành cuộc tập trận chung với Mỹ.
Và Nhật Bản về theo dõi phát hiện tên lửa.
Cuộc tập trận kéo dài trong vòng 2 ngày tại vùng biển gần bán đảo Triều Tiên và Nhật Bản.
Đây là cuộc diễn tập lần thứ sáu giữa ba nước về chống tên lửa.
Sau hai cuộc diễn tập trong năm 2016 và ba cuộc diễn tập hồi đầu năm nay.
Tuy nhiên, đây là cuộc diễn tập đầu tiên giữa ba quốc gia này kể từ khi Triều Tiên.
Phóng thử tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM Hwasong 15 hồi cuối tháng trước.
Cuộc tập trận lần này diễn tập các tình huống giả định trên máy tính.
Phát hiện và theo dõi mọi tên lửa đạn đạo của Triều Tiên và chia sẻ các thông tin liên quan.
Cuộc tập trận ba bên diễn ra trong bối cảnh các chuyên gia Hàn Quốc hồi tuần trước.
Đã phát hiện một số dấu hiệu cho thấy Triều Tiên đang chuẩn bị phóng thử tên lửa đạn đạo.
Gần tàu ngầm mới mang tên Pukguksong 3.
Cũng trong ngày hôm qua, Ngoại trưởng Ấn Độ Sushma Swaraj đã tiếp người đồng cấp Nga.
Sergei Lavrov và Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị tại thủ đô New Delhi.
Trước thềm cuộc gặp lần thứ 15 giữa Bộ trưởng Ngoại giao ba nước Nga.
Ấn Độ, Trung Quốc.
Cuộc gặp lần thứ 15 giữa Bộ trưởng Ngoại giao của ba nước Nga, Ấn Độ và Trung Quốc.
Tại Ấn Độ lần này được kỳ vọng sẽ thảo luận các vấn đề quốc tế và khu vực.
Mà các bên cùng quan tâm, trong đó nhấn mạnh vào cuộc chiến chống chủ nghĩa khủng bố.
Với các hành động cụ thể và mạnh mẽ hơn, đồng thời kêu gọi việc sớm thông qua.
Một nghị quyết của Liên Hợp Quốc về vấn đề khủng bố quốc tế.
Giới phân tích nhận định ba nước sẽ đề cập chi tiết tới khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Và vai trò của Hội nghị Thượng đỉnh Đông Á trong việc duy trì hòa bình và ổn định tại khu vực.
Chuyến thăm cũng là dịp để Trung Quốc và Ấn Độ thảo luận quan hệ song phương.
Được đánh giá là có ý nghĩa rất quan trọng trong việc định hình cách tiếp cận.
Về chính sách của Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình đối với Ấn Độ.
Ngoài ra, Ấn Độ cũng hy vọng tìm kiếm sự ủng hộ của Nga và Trung Quốc.
Đối với việc trở thành thành viên của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Chuyển đến khu vực khác, tình hình Trung Đông đang ngày càng phức tạp hơn.
Sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Nhiều cuộc biểu tình phản đối đã diễn ra trên khắp thế giới.
Trong khi nhiều nước cũng lên tiếng kêu gọi nhà lãnh đạo Mỹ cân nhắc rút lại quyết định trên.
Trong bối cảnh đó, Israel đã phải tăng cường an ninh tại vùng đất linh thiêng này.
Lực lượng an ninh đã được triển khai dọc các con phố đông đúc người qua lại tại Jerusalem.
Nhà chức trách cũng đã thiết lập các bốt kiểm soát.
Hàng rào cùng với đông đảo các binh sĩ canh giữ xung quanh các địa điểm tôn giáo.
Sau khi liên tiếp xảy ra các vụ xung đột giữa người Palestine và Israel.
Cuối tuần trước, một loạt rocket đã được bắn đi từ dải Gaza.
Hiện do phong trào Hồi giáo Hamas kiểm soát nhằm vào các thị trấn của Israel.
Trong khi đó, hai người Palestine cũng đã thiệt mạng và 170 người bị thương.
Trong các cuộc đụng độ với quân đội Israel ở khu vực biên giới với dải Gaza.
Tôi nghĩ lần này ông Trump đã sai và tạo ra sự xáo trộn.
Có lẽ chúng tôi cần tiến hành một cuộc khởi nghĩa để giữ thủ đô Jerusalem cho mình.
Đó là tình hình chính trị hiện nay.
Quy chế đối với Jerusalem, nơi đặt các điểm tôn giáo linh thiêng đối với cả người Hồi giáo.
Do Thái giáo và Cơ đốc giáo là vấn đề hết sức nhạy cảm.
Và là trung tâm của cuộc xung đột Israel Palestine.
Israel coi cả thành phố này là thủ đô không thể chia cắt của mình.
Trong khi người Palestine coi Đông Jerusalem là thủ đô của nhà nước Palestine trong tương lai.
Hiện tượng tuyết rơi dày đặc nhất trong vòng 4 năm trở lại đây tại châu Âu.
Đang gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới sinh hoạt của người dân.
Đặc biệt là đối với những người vô gia cư tại châu Âu.
Anh Brian đã sống trong những ngõ khuất của con phố này suốt 11 năm qua.
Nhưng thời tiết lạnh giá như thế này là rất hiếm.
Hiện tại anh không thể di chuyển được do tuyết ở đây rất dày.
Tôi chỉ biết ngồi đây và cuốn thật nhiều thứ vào người để đỡ bị lạnh.
Có lúc đôi tay còng lên, không làm gì được.
Những lúc như thế này chỉ ước có một căn nhà.
Tại một số khu vực ở các quốc gia.
Anh, Pháp, Bỉ và Đức.
Tuyết rơi dày tới 60 cm.
Có thời điểm nhiệt độ xuống dưới âm 20 độ C.
Nhiều trung tâm hỗ trợ người vô gia cư đã phân phát lều bạt chống gió.
Thức ăn tạm trong khi chờ thời tiết chuyển biến ấm lên.
Những khối không khí lạnh từ cực Bắc.
Khu vực Bắc Âu tràn xuống Trung Âu.
Là nguyên nhân của đợt lạnh vừa qua.
Và dự kiến sẽ còn kéo dài trong những ngày tới.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của truyền hình Nhân dân.